Bây giờ ra đường họ không thích cháu, ra đường họ lại không thích cháu, họ lại không thích cháu, không thích cháu.
Tức là cười cười nói nói dở, nói cười cười nói nói rồi nói dở thành người không bình thường.
Cháu bị nhiều lần người đánh rồi ạ.
Họ bảo cháu đấm cháu, hỏi cháu thằng này bị làm sao, cháu vào quán họ, họ đấm cháu, cháu ra đường họ đấm cháu.
Cháu không khóc, cháu chỉ chạy thôi. Cháu chỉ sợ quá, cháu nói tinh họ đấm cháu, cháu sợ quá cháu chạy, cháu thấy buồn. Lần đầu tiên mà cháu phát hiện ra tự kỷ là năm cháu học mẫu giáo bé, tức là chưa đến 3 tuổi, tầm khoảng hơn.